thời tiết nó thay đổi đột ngột cho nên là người nó khó chịu không khí thì nó không tốt

Chẩn đoán viêm phổi. Thời tiết nó thay đổi đột ngột cho nên là người nó khó chịu, không khí thì nó không tốt. Nhà cô ở thì cái khu đấy là khu trường học nhiều cho nên là ô tô đi lại cũng nhiều, cho nên là cũng bụi. Theo trang iqair.com, nồng độ PM2.5 tại Hà Nội vào ngày 3 tháng 11 cao gấp 12,6 lần giá trị.
Theo hướng dẫn về chất lượng không khí hàng năm của WHO.
Nhiều khu vực ghi nhận ở mức cam và đỏ về chỉ số ô nhiễm bụi mịn.
Nguyên nhân bụi mịn PM 2.5 tăng cao do đây là thời điểm giao mùa, thời tiết thay đổi.
Đặc biệt vào sáng sớm là khoảng thời gian gió lặng nên khả năng phát tán các chất ô nhiễm thấp.
Tại khoa khám bệnh theo yêu cầu Bệnh viện Phổi Trung ương.
Những ngày này ghi nhận số bệnh nhân đến khám các bệnh lý về hô hấp gia tăng, có ngày lên tới 250 ca.
Thời tiết giao mùa như thế này thì cái lượng bệnh nhân tăng lên khoảng độ 20.
Tỷ lệ ô nhiễm nó tăng lên thì nó cũng sẽ làm cho ảnh hưởng đầu tiên đến hệ hô hấp.
Làm cho suy giảm cái đề kháng của hệ miễn dịch của đường hô hấp.
Các chuyên gia cảnh báo ô nhiễm không khí là tác nhân ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe con người.
Trong đó có bệnh lý hô hấp.
Không khí bị ô nhiễm như phổi mình là sẽ thông trực tiếp với môi trường bên ngoài. Vì.
Thông qua cái đường thở này.
Cho nên khi hít vào và nhất là những mà gặp chuyển mùa như lạnh đột ngột.
Mà cơ thể chưa thích nghi.
Thì cái hệ miễn dịch của mình rất dễ bị nhạy cảm, cho nó có thể nó phản ứng bằng cách viêm, xuất hiện phản xạ ho và nhiễm thêm nhiễm trùng thì bệnh sẽ nguy cơ nặng hơn, hoặc là những người mà bệnh dễ bị nhạy cảm ấy, như là hen phế quản hay bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì nguy cơ bệnh sẽ nặng hơn. Khuyến cáo người dân trong những ngày có cảnh báo về ô nhiễm.
cho nên có thể nó phản ứng bằng cách viêm
Tặng du lịch Hà Nội năm 2023 với chủ đề Hà Nội đến để yêu. Đây là sự kiện được tổ chức thường niên nhằm thúc đẩy hỗ trợ các nghệ nhân làng nghề.
Trong việc sản xuất các sản phẩm quà tặng phục vụ khách du lịch, đồng thời là dịp để tăng cường kết nối du lịch, văn hóa và con người từ các hoạt động có trong sự kiện, qua đó gia tăng nhu cầu đi và trải nghiệm, khuyến khích.
Với chủ đề Hẹn yêu Hà Nội, với mong muốn truyền tải thông điệp không chỉ dừng lại đến để yêu, Hà Nội mong muốn du khách có nhiều trải nghiệm hơn nữa để thêm yêu thành phố này. Một Hà Nội hào hoa, rực rỡ sắc màu và trầm lắng với những nét văn hóa đậm tính dân tộc được lưu giữ và bảo tồn trong.
thì bệnh sẽ nguy cơ nặng hơn
Hóa giàu bản sắc. Trong khuôn khổ của lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội 2023, đồng thời diễn ra các hoạt động như trình diễn thời trang, dấu ấn tinh hoa, không gian trưng bày và giới thiệu các sản phẩm quà.

Thể hiện chất liệu khác nhau. Gần 50 tác phẩm đa phong cách chất liệu giới thiệu về cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của miền núi như phong tục tập quán, bản sắc văn hóa truyền thống.
khiến cả người dân trong những ngày có cảnh báo về ô nhiễm không khí
những đối tượng như trẻ em phụ nữ có thai người lớn tuổi
người mắc bệnh mạng tính nên hạn chế ra đường hay tham gia các hoạt động ngoài trời
Ngoài ra, các nhà khoa học cho rằng, cho dù việc hạn chế lượng khí thải sulfur dioxide trong ngành vận tải biển những năm gần đây.
Nhưng đây lại là yếu tố thúc đẩy biến đổi khí hậu.
Với chính sách miễn thị thực của chính phủ đã giúp tăng lượng khách đến Thái Lan.
Thái Lan đã chào đón hơn 22 triệu lượt khách du lịch nước ngoài trong 10 tháng đầu năm nay.
Giới chức Thái Lan tin tưởng rằng lượng khách đến sẽ còn tăng hơn nữa nhờ chính sách miễn thị thực.
Cho công dân của nhiều quốc gia sẽ giúp thu hút khách du lịch tiềm năng cao.
Chính phủ Thái Lan cho biết, 5 quốc gia có nguồn khách du lịch hàng đầu tới Thái Lan là Malaysia, Trung Quốc, Hàn Quốc, Ấn Độ và Nga. The Tourism and Sports Ministry organized their 10-minute celebration event to mark the state revival.
Hiện du khách từ 64 quốc gia có thể nhập cảnh miễn thị thực trong 30 ngày, sau đó họ có thể nộp đơn xin gia hạn lưu trú.
Trong tuần này, Thái Lan thông báo việc miễn thị thực cho du khách đến từ Ấn Độ và Đài Loan, Trung Quốc.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 10 tháng 11 đến ngày 10 tháng
5 năm 2024. Tổng cục Du lịch Thái Lan đặt mục tiêu cả năm là đón từ 25 đến 28 triệu lượt du khách nước ngoài.
Tạo ra doanh thu khoảng 2.160 tỷ bạt.
Dự kiến, tháng 11 có nhiều khách châu Âu đến Thái Lan hơn khi mùa lạnh đang bắt đầu.
EU đã ban hành các quy định về chống phá rừng với mục đích cấm nhập khẩu 7 mặt hàng.
Trong đó có cao su, nếu những mặt hàng đó được lấy hoặc chế tạo từ khu vực bị phá rừng.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2020, quy định sẽ gây tổn hại nặng nề cho các hộ nông dân nhỏ.
Trong khi không giải quyết thỏa đáng được vai trò của cây cao su trong nạn phá rừng.
Các công ty kinh doanh các mặt hàng nhập khẩu gồm ca cao, cà phê, dầu cọ, cao su, đậu tương và các.
Mặt hàng gỗ sẽ phải cung cấp thông tin kiểm chứng về nguồn cung, bao gồm dữ liệu địa lý về nơi sản.
Phẩm được trồng để bảo đảm sản phẩm tuân thủ quy định của châu Âu. Các công ty lớn sẽ phải tuân thủ.
Quy định này từ tháng 12 năm 2024, còn thời điểm cho các công ty nhỏ là từ tháng 6 năm 2025.
Để chuẩn bị ứng phó với khó khăn, Malaysia, Indonesia đang đàm phán với EU vì cả hai nước.
Này đều bày tỏ lo ngại về tác động của quy định đối với dầu cọ và cao su sẽ làm trầm trọng thêm.
Tình trạng nghèo đói ở nông thôn. Các nhà quản lý Thái Lan cũng đã thiết lập một nền tảng quốc gia.
Để giúp hơn 5 triệu hộ nông dân đáp ứng các yêu cầu truy xuất nguồn gốc cao su sắp tới. Hiện nay.
Do giá thấp nên nhiều người nông dân đang chuyển đổi từ cao su sang trồng cây khác.
Có lãi và ít thâm dụng lao động hơn.
Ngày 4 tháng 11 năm 2002, tại Hội nghị Thượng đỉnh Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 8 tổ chức.
Ở Phnom Penh, Campuchia, các nước ASEAN và Trung Quốc đã ký tuyên bố về cách ứng xử của các bên ở.
Biển Đông DOC. Đây là văn kiện chính trị đầu tiên mà ASEAN và Trung Quốc đạt được có liên quan.
Đến vấn đề Biển Đông và là bước đột phá trong quan hệ ASEAN Trung Quốc, rất có lợi cho việc giải.
Quyết tranh chấp, ngăn chặn xung đột, bảo đảm an bình, bảo đảm hòa bình và ổn định ở Biển Đông.
Theo nội dung của tuyên bố về cách ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, các bên tham gia.
Ký kết nhất trí tuân theo các tiêu chuẩn quốc tế về cách hành xử như giải quyết hòa bình.
Các tranh chấp, không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực, tôn trọng tự do hàng hải, thực hiện kiểm.
Chế để không làm phức tạp hoặc leo thang tranh chấp, tiến hành đối thoại và tham vấn và nỗ lực xây.
Dựng Bộ Quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC. Có thể khẳng định, việc ký kết tuyên bố.
DOC năm 2002 giữa ASEAN và Trung Quốc là kết quả của nỗ lực chung của cả khối với Trung Quốc. Bởi đây.
Là văn kiện chung đầu tiên giữa ASEAN và Trung Quốc có liên quan trực tiếp đến vấn đề Biển Đông.
Việc ký kết văn kiện này được xem là bước tiến quan trọng về đối thoại giữa Trung Quốc và ASEAN.
Tới các vấn đề trên biển. Với chủ trương đối ngoại hòa bình, Việt Nam đã tích cực thúc đẩy và có nhiều.
Đóng góp vào việc xây dựng tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC. Từ khi DOC được ký đến.
Nay, Việt Nam luôn tuân thủ các cam kết trong DOC, đồng thời yêu cầu các nước liên quan thực.
Hiện đúng cam kết trong văn kiện này. Trong DOC và nếu cái này được chuyển sang mạnh mẽ hơn ở COC.
Đó là cái nguyên tắc về không làm gì phức tạp thêm tình hình. Cái chuyện không làm gì phức tạp.
Tình hình đi đôi với xây dựng lòng tin là cái cực kỳ quan trọng. Bên cạnh đó, Việt Nam cũng.
Tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực về biển đối với các nước láng giềng liên quan.
Các nỗ lực của Việt Nam được chính giới và dư luận quốc tế khu vực đánh giá tích cực.
Lập trường của Việt Nam về vấn đề Biển Đông phù hợp với lập trường chung của ASEAN. Cùng.
Với các nước thành viên, Việt Nam góp phần đề cao vai trò trung tâm, chủ động và tích cực của.
ASEAN trong việc xây dựng môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực.
Nhất là việc bảo đảm tôn trọng các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Thưa quý vị, Bạc Liêu, mảnh đất lừng danh một thời bởi nhiều giai thoại về công tử Bạc Liêu.
Một vùng quê giàu đẹp có những cánh đồng lúa, đồng muối thẳng cánh cò bay. Đặc biệt.
Vùng đất này gắn liền với tên tuổi của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu, cha đẻ của bài.
Dạ cổ Hoài Lang. Với ý nghĩa đặc biệt và tình cảm của người dân, công trình nhà hát Cao Văn.
Lầu hay còn gọi là nhà hát Bà Nón Lá được xây dựng nên một công trình văn hóa độc đáo.
Mang vẻ đẹp rất riêng của Bạc Liêu. Và trong tiểu mục Điểm đến ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo chân phóng viên truyền hình nhân dân đến tham quan nhà hát Ba Nón Lá.
Là một trong những nét biểu trưng của văn hóa phương Nam nói riêng và Việt Nam nói chung.
luôn gắn liền với văn hóa văn hóa phương nam nói riêng và việt nam nói chung luôn gắn liền với
Hoạt và lao động của người dân miền Tây Nam Bộ cần mẫn, chịu thương, chịu khó.
Chiếc nón lá đã trở thành nguồn cảm hứng để xây dựng nhà hát Cao Văn Lầu nhân sự kiện Bạc Liêu.
Đăng cai tổ chức festival công nhận đơn ca tài tử là di sản văn hóa thế giới.
Với ý nghĩa đặc biệt và tình cảm sâu sắc đó, người dân địa phương còn đặt cho công trình kiến.
Trúc này một cái tên thân thương khác, đó là nhà.
Hát ba nón lá.
Nhà hát Cao Văn Lầu là công trình mang tên cố nhạc sĩ, cha đẻ của bản dạ cổ Hoài Lang, Cao Văn Lầu.
Tọa lạc tại khu vực trung tâm của quảng trường Hùng Vương, phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Đồng thời đây cũng là điểm đến hấp dẫn du khách trong hành trình khám phá văn hóa Bạc Liêu.
Thì hàng năm nhà hát có xây dựng hai cái vở diễn mới để phục vụ khán thính giả.
Và đồng thời đó thì cũng duy trì cái tối thứ bảy hàng tuần.
Thì lúc 19 giờ thì nhà hát sẽ biểu diễn để phục vụ khách du lịch.
Ba chiếc nón lá đại diện cho ba khối nhà.
Nhà A là nơi diễn ra các sự kiện, chương trình biểu diễn nghệ thuật truyền thống với sức chứa hơn 850 chỗ.
Nhà B là khu vực dành cho trung tâm hội thảo hội nghị tầm cỡ khu vực.
Và nhà C là nơi dành riêng để tổ chức các buổi triển lãm, trưng bày văn hóa nghệ thuật, thu hút khách du lịch đến tham quan.
Ngoài ra nhà hát còn luôn soi.
Bóng nước nghiêng nghiêng trên hồ nước bao quanh với tổng diện tích 1.800 m2.
Giữa hồ là lối đi cho khách tham quan, uống công theo suốt chu di hồ.
Vào buổi tối, khu vực mặt nước của hồ còn được khai thác hiệu ứng ánh sáng để hình ảnh cả nhà hát hiện lên lung linh, quyền ảo hơn.
Nhà hát Cao Văn Lầu sẽ hướng tới đó là sẽ mở thêm, có thể là mỗi tuần diễn từ 1 đến 2 suất vào thứ ba hoặc thứ năm hàng tuần nữa. Mà.
Chúng tôi là hướng đến là vừa diễn ở bên trong nhưng mà vừa xây dựng cái sân khấu thực cảnh ở bên ngoài hồ nước á, để phục vụ cho tạo sức hấp dẫn cho khách du lịch.
Ba chiếc nón khổng lồ nhưng lại mang đến cảm giác rất gần gũi, thân thương, vừa mềm mại vừa sống động.
Nhà hát còn mang một ý nghĩa đặc biệt, thể hiện tình đoàn kết của ba dân tộc anh em, Kinh, Hoa, Khmer, sự gắn bó một lòng của ba miền Bắc Trung Nam nước Việt.
Nhà hát Ba Nón Lá đã được tổ chức kỷ lục Việt Nam xác lập kỷ lục nhà hát Cao Văn Lầu có hình dạng ba chiếc nón lá lớn nhất Việt Nam.
Hiện nay nhà hát Cao Văn Lầu thường xuyên tổ chức các hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Bao gồm các bộ môn như cải lương, dù kê, ca mối nhạc tổng hợp truyền thống và đương đại để phục vụ người dân bản địa cũng như du khách gần xa.
Trở thành một điểm đến không thể bỏ qua khi đến với Bạc Liêu và đồng bằng sông Cửu Long.

Trong khi đó, trao đổi với báo Tuổi Trẻ, đại diện lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết, thời gian qua Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo 4 ngân hàng thương mại nhà nước triển khai chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng cho vay nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, cải tạo chung cư cũ.
Bốn ngân hàng thương mại nhà nước không thiếu tiền, sẵn sàng cho vay nhưng không có dự án nhà ở xã hội để cho vay.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước về xây dựng nông thôn mới là có điểm xuất phát chứ không có điểm dừng.
Và quan trọng nhất là phải lấy sự hài lòng.